Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ sáng ngày 18 tháng 9 theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao của Đảng và Nhà nước Việt Nam đã tới sân bay quốc tế José Martí Habana, thủ đô La Habana, bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Cuba theo lời mời của Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba Miguel Díaz-Canel.
Đón Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại sân bay có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch nước Cuba Salvador Valdés Mesa, lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Ngoại giao Cộng hòa Cuba.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Cuba Lê Thanh Tùng, cán bộ nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam sinh sống, làm việc và học tập tại Cuba.
việt nam và cuba thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm một nghìn chín trăm sáu mươi

Cuba luôn đi đầu trong việc ủng hộ cuộc kháng chiến giành độc lập và thống nhất đất nước của Việt Nam.
Với tinh thần trong câu nói bất hủ của Chủ tịch Cuba Fidel Castro, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Trong suốt 60 năm qua, mối quan hệ như những người bạn bè, anh em, tối lửa tắt đèn có nhau này giữa Việt Nam và Cuba đã được kiểm chứng qua những thăng trầm của lịch sử, vượt qua mọi rào cản ngôn ngữ và địa lý.
Chiều cùng ngày theo giờ địa phương, tức sáng ngày 19 tháng 9 theo giờ Việt Nam, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Chủ tịch thứ nhất.
Viện Cuba hữu nghị với các dân tộc ICAP Nomi Rabaza Fernandez, Chủ tịch Hội hữu nghị Cuba Việt Nam Maria Yolanda Ferrer Gomez.
Và đại diện lãnh đạo các trường mang tên Bác Hồ, Nguyễn Văn Trỗi và Võ Thị Thắng đến chào Chủ tịch nước.
Phó Chủ tịch Viện Cuba hữu nghị với các dân tộc, bà Fernandez chào mừng Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, vị nguyên thủ nước ngoài đầu tiên tới thăm Cuba.
Sau khi Đảng Cộng sản Cuba tổ chức thành công Đại hội Đảng lần thứ 8 và có ban lãnh đạo mới.
Cho thấy tình cảm đặc biệt, sâu sắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Cảm ơn những tình cảm nồng ấm, thắm tình anh em, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định các hoạt động đoàn kết của Cuba với Việt Nam.
Luôn là nguồn động viên và cổ vũ lớn lao đối với nhân dân Việt Nam trước đây cũng như ngày nay.
Đáp lại, nhân dân Việt Nam cũng luôn dành cho nhân dân Cuba những tình cảm nồng ấm, sẻ chia, nhất là những lúc Cuba gặp khó khăn nhất.
Mong các hội hữu nghị, các trường học và thế hệ trẻ của Cuba sẽ tiếp tục củng cố, làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống đặc biệt giữa hai nước, vừa là đồng chí, vừa là anh em.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và lãnh đạo Bộ Công an, sáng ngày 19 tháng 9 tại Hà Nội.
Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân tiễn các y bác sĩ, cán bộ y tế lên đường hỗ trợ cho các tỉnh miền Nam.
Chống dịch COVID-19. Đây là lần thứ tư Bệnh viện 19 tháng 8 cử đoàn tăng cường cho các địa phương.
Tham gia đợt tăng cường lần này có 25 cán bộ y bác sĩ ở nhiều chuyên khoa lâm sàng và cận lâm sàng của Bệnh viện 19 tháng 8.
Đây đều là những cán bộ y bác sĩ trẻ có năng lực, giàu nhiệt huyết.
Theo phân công của Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an, dự kiến đoàn cán bộ y tế được tăng cường lần này sẽ làm nhiệm vụ tại các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Và cũng tại buổi lễ, Hội Phụ nữ Bộ.
Lệnh Cảnh vệ đã trao tặng Hội Phụ nữ Bộ Công an 5.000 chiếc khẩu trang y tế và 1.000 kính chống giọt bắn.
Số trang thiết bị y tế này sẽ được trao lại cho Bệnh viện 19 tháng 8 để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, khai báo y tế là một trong những biện pháp được áp dụng để phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Tuy nhiên, hiện có rất nhiều trang web hay là ứng dụng khai báo y tế khiến cho.
Người dân khó phân biệt được và không rõ các ứng dụng này được áp dụng một cách như thế nào.
Do đặc thù công việc và gia đình nên chị Khúc Thị Hồng Vui phải di chuyển tới nhiều địa điểm trong những ngày vừa qua.
Vì yêu cầu phải quét mã QR cũng như khai báo y tế khi đi qua điểm chốt hay các địa điểm cơ quan.
Nên chị đã tải sẵn rất nhiều ứng dụng phòng chống dịch COVID-19 để có thể tiện khai báo.
Tạo nhiều app quá thì thực ra nó gây rất là phiền hà cho người dân mà em không biết là có đồng bộ hay không thì em không biết.
Nhưng mà như thế thì.
Đến lúc mình phải tải nhiều cái app ấy thì như thế là rất là bất tiện.
Cũng giống như chị Vui, nhiều người dân khác cũng cho biết họ đã phải tải, sử dụng cùng lúc nhiều ứng dụng công nghệ phòng chống dịch.
Người dân đều cho rằng việc khai báo trên ứng dụng thuận tiện, đỡ tốn thời gian hơn là khai báo qua giấy.
Đồng thời cũng giúp cho việc phòng tránh nguy cơ lây nhiễm trong quá trình khai báo.
Tuy nhiên, việc có quá nhiều ứng dụng, mỗi nơi áp dụng một loại khiến cho mọi người cảm thấy khó chịu và bất tiện.
Khi tôi có đi vào những cái.
Khu vực ví dụ như là những cái ngõ hoặc là những cái cửa hàng ấy.
Thì mỗi cái cửa hàng, mỗi cái ngõ lại có một cái ứng dụng quét mã khác nhau, nó rất là phức tạp.
Và gần như cứ đến đâu cũng phải khai báo trên quét và khai báo.
Có những cái mẫu nó khác nhau rất là nhiều, bởi vậy thì nó cảm giác rất là khó chịu cho người đi lại và người dân nữa.
Em tải khá là nhiều về nhưng mà em thấy thật ra thì cũng khá là bất tiện.
Nếu mà chung hết về một app thì mình sẽ cảm thấy là ok hơn, tiện lợi hơn cho mình.
khai báo nhiều
Không cần phải khai báo nhiều. Chúng tôi như là bây giờ có tuổi rồi, nên là cái không rành về cái công nghệ thông tin.
Cho nên cái này là rất là bất cập.
Chúng tôi rất là khó khăn về cái việc như là khai báo.
Cho nên cái này chúng tôi yêu cầu như là nhà nước và như là bên Bộ Thông tin.
Để có một cái như là thống nhất một cái app để cho chúng tôi sử dụng cho nó tiện.
Hiện có hơn 20 ứng dụng từ trung ương đến địa phương, ban ngành.
Có liên quan đến công tác phòng chống dịch đã được triển khai.
Mạnh về số lượng.
Nhưng các phần mềm này thiếu sự đồng nhất, cập nhật chậm và đa phần trùng chức năng.
Điều này gây khó khăn lúng túng khi sử dụng cho cả người dân.
Và các lực lượng trực tiếp tham gia chống dịch.
Cũng như công tác quản lý của chính quyền các cấp.
Trong gần 2 năm qua, chúng ta không thể phủ nhận được những tác dụng to lớn.
Của các ứng dụng công nghệ trong công tác phòng chống dịch covid 19.
Sự hỗ trợ của các app đã giúp cho công tác truy vết nhanh.
Khoanh vùng cách ly sớm, giám sát được những địa điểm cách ly cũng như là cảnh.
Người dân khi đến những vùng nguy hiểm.
Thế nhưng rõ ràng khi phải sử dụng quá nhiều app.
Thì việc người dân cảm thấy khó chịu, bất tiện là hoàn toàn dễ hiểu.
Hiểu rõ vấn đề này, ngày 11 tháng 9 vừa qua.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu thống nhất một app.
Hay còn gọi là ứng dụng trong phòng chống dịch để thuận tiện nhất cho người dân.
Thủ tướng Phạm Minh Chính giao Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chỉ đạo thống nhất, tích hợp các nền tảng, ứng dụng phục vụ phòng chống dịch.
Như tiêm vaccine, sổ sức khỏe, xét nghiệm, kết nối liên thông các cơ sở dữ liệu hiện có.
Đặc biệt là dữ liệu dân cư để người dân chỉ phải sử dụng một ứng dụng đảm bảo thuận tiện nhất.
Ý kiến chỉ đạo này ngay lập tức đã nhận được sự đồng tình.
Ủng hộ của đông đảo người dân và các chuyên gia.
Nên có một cái app chung sử dụng cho tất cả các đối tượng luôn.
Để nó thống nhất vào một cái ứng dụng khai báo y tế chung.
Để nó dễ khi mỗi lần mình quét, mình quen cái thao tác đấy rồi.
Để nó hiện đại hơn và nó nhanh nhẹn nhanh hơn.
Thực ra đây là cái mà chúng tôi, cả doanh nghiệp và người dân.
Với vai trò là một người dân của nước Việt Nam, chúng tôi mong mỏi rất lâu rồi.
Nếu như mà mỗi người chỉ cầm một mảnh của bức tranh.
Thì không ai nhìn được được một bức tranh tổng thể.
Thì cái việc mà cái nguồn dữ liệu cần phải thống nhất lại.
Nếu mà chúng ta tất cả các dữ liệu đó được đồng bộ với lại cái hệ thống cơ sở dữ.
Liệu quản lý công dân, quản lý dân cư của Bộ Công an.
Thì các mảnh ghép đấy sẽ được ghép lại với nhau và chúng ta có bức tranh tổng thể.
Thì lúc đấy cái công việc quản lý, giám sát và công việc chống dịch sẽ đảm bảo hiệu quả hơn rất là nhiều.
Một trong những vấn đề được Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh khi yêu cầu triển khai thiết kế các ứng dụng.
Đó là tận dụng liên thông với dữ liệu dân cư của Bộ Công an.
Theo các chuyên gia, đây là điều vô cùng quan trọng.
Bởi hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư Bộ Công an là nguồn dữ liệu quan trọng với các thông tin mang tính chính thống.
Đảm bảo độ xác thực cao.
Điều này sẽ giúp ích rất lớn trong công tác phòng chống dịch mà chưa có nguồn dữ liệu nào khác đáp ứng được.
điều này sẽ giúp ích rất lớn trong công tác phòng chống dịch mà chưa có nguồn dữ liệu nào khác đáp ứng được
Phân tích trên là hoàn toàn có cơ sở bởi trong thời gian qua, trên cơ sở hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã cho ra đời các phần mềm để quản lý công dân vùng dịch, quản lý công dân nghi nhiễm, quản lý di chuyển nội địa, khai báo y tế.
Ngay khi đi vào hoạt động, các phần mềm này đã mang lại kết quả đáng ghi nhận.
Minh chứng dễ nhìn thấy nhất đó là vào ngày 18 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Thông qua ứng dụng VNeID của Bộ Công an, các chốt kiểm soát dịch đã phát hiện 135 trường hợp F0 lưu thông trên đường, 50 F0 có giấy đi đường.
Không phải chỉ là đơn giản là biết cái nhân thân của cái người di chuyển là ai.
Mà cái lịch sử dịch tễ của người đó, rồi cái điều kiện sức khỏe.
Và kể cả là cái độ miễn nhiễm của người đó trong cái quá trình đã tiêm vaccine được bao nhiêu ngày.
Vân vân.
Tất cả những cái điều đó nó rất là quan trọng và tôi nghĩ rằng là một cái cơ sở dữ liệu.
Một cái hệ thống cơ sở dữ liệu công dân mà chúng ta đã có sẵn rồi, của Bộ Công an đã có sẵn rồi.
Thì đó chính là một cái nền tảng quan trọng nhất và nó thuận lợi nhất.
Để tất cả mọi cái ứng dụng phải được kết nối chung vào một cái cơ sở dữ liệu như vậy.
Với các tiêu chí đúng, đủ, sạch, sống, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Giúp nguồn thông tin về sức khỏe.
Đi lại, tiếp xúc của người dân được quản lý tập trung, thống nhất.
Và chỉ phục vụ cho mục đích phòng chống dịch, đảm bảo an toàn thông tin.
Không được sử dụng vào bất cứ mục đích nào khác.
Hiện người dân đang mong chờ Bộ Thông tin và Truyền thông, giới công nghệ thông tin.
Sớm cho ra đời ứng dụng công nghệ chung thật sự thông minh, đồng bộ và tiện lợi nhất.